Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết trong 3 ngày tới tại phía Đông Bắc Bộ được dự báo sẽ vẫn còn có mưa dông xuất hiện bất chợt trong ngày.
Trong ngày mai, thời gian có mưa nhiều hơn, tập trung vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Đến khoảng ngày 18 sang đến ngày 19, do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió hoạt động mạnh hơn ở độ cao 5.000 m.
Nên mưa sẽ tăng trở lại cả về diện và lượng.
Có mưa vừa, có nơi mưa to và rông. Trong cơn rông đề phòng thời tiết nguy hiểm.
Ngoài ra tại các khu vực sung yếu đề phòng với ngập úng, sạt lở, nhiệt độ sẽ không quá mức 33 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới với lượng và diện mưa tăng dần.
Trong đó lưu ý là ngày 18 và ngày 19 có thể có mưa vừa, mưa to và rông.
Và các hiện tượng thời tiết cực đoan, nhiệt độ cao nhất ngày mai là 34 độ, sau đó sẽ giảm dần, thời tiết mát mẻ.
Khu vực Trung Bộ trong thời đoạn 3 ngày tới là thời kỳ giảm mưa đáng kể.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa chủ yếu xuất hiện vài nơi về chiều tối và đêm.
Nền nhiệt cũng có xuống tăng nhẹ hơn những ngày trước đó.
Với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng vùng núi phía Tây, nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 34 độ, sau đó giảm không đáng kể trong ngày 19.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận không có mưa trong ngày mai, trời chỉ nhiều mây với mức nhiệt không quá 34 độ.
2 ngày tiếp theo sẽ có mưa rào rải rác, tập trung về chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cũng có xu hướng giảm chậm.
Khu vực Tây Nguyên có xu hướng giảm bớt mưa trong ngày mai.
Nhưng sang đến ngày 18 và ngày 19 thì mưa rào và rông được dự báo sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Có điểm mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xoáy và gió mạnh.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới vẫn ở ngưỡng mát mẻ, không quá 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ vẫn trong những tháng mùa mưa nên sẽ tiếp tục có mưa rào trong thời gian tới.
Ngày 18 và ngày 19 sẽ có mưa nhiều hơn.
Có điểm mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xoáy và gió mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 33 độ.
Sau đó sẽ giảm về mức 32 độ khi mà.